Bệnh nhân 26 tuổi ở tỉnh Bắc Cạn bị lét trượt ở trên đỉnh đầu, kích thước 4 x 4 cm, chảy nhiều dịch nên đi thăm khám, bất ngờ phát hiện ung thư biểu mô tế bào vảy.
Ban đầu bệnh nhân đến khám tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Cạn, sau đó được chuyển tuyến đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Tại đây, qua thăm khám và khai thác thông tin tiền sử bệnh nhân, các bác sĩ xác định nguyên nhân của khối loét xuất phát từ nền sẹo bỏng đã lâu trước đó.
Sau khi làm các xét nghiệm cần thiết, người bệnh được chẩn đoán ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Ngay lập tức các bác sĩ khoa ngoại thần kinh cột sống, gây mê hồi sức và phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ đã phối hợp phẫu thuật và điều trị cho người bệnh.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Tùng, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình và thẩm mỹ, Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Bệnh nhân đã được phẫu thuật, cắt lọc rộng tổn thương và toàn bộ xương đỉnh, một phần màng cứng.
Đồng thời tạo hình một bằng vạt đùi trước, đầu nối vào hệ thống mạch máu ở thái dương.
Sau mười ngày phẫu thuật, sức khỏe người bệnh đã ổn định, ăn uống tốt, vận động đi lại bình thường.
Vạt không có tình trạng nhiễm trùng, hồi lưu mạch tốt và đã được xuất viện.
Qua trường hợp trên, các bác sĩ cũng cảnh báo người dân khi có vết thương loét, trợt, ngứa lâu lành trên nền sẹo hoặc bị bỏng.
Hai vết thương mãn tính không thể liền được, cần phải đến ngay cơ sở y tế uy tín để được thăm khám và điều trị kịp thời, tránh để vết loét trợt.
Trở nặng có thể tiến triển thành ung thư, ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe và tính mạng.
Các bác sĩ cũng cho biết thêm, ung thư biểu mô tế bào vẩy là một dạng ung thư da và niêm mạc khá phổ biến hiện nay.
Mức độ nguy hiểm của bệnh là khá cao, nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời cũng có thể dẫn tới tử vong.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Quốc Dũng, khoa phẫu thuật đầu mặt, Bệnh viện K cho biết thêm.
Ung thư biểu mô vảy đầu cổ chưa rõ nguyên phát, khá hiếm gặp, chiếm tỷ lệ từ 1 đến 3% các trường hợp mới mắc của ung thư vùng đầu cổ.
Ung thư biểu mô vẩy đầu cổ không rõ nguyên phát được chẩn đoán khi có một hoặc nhiều hạch ở vùng đầu cổ.
Không phải hạch thực đòn đơn độc, di căn của ung thư biểu mô vẩy, không xác định được vị trí nguyên phát.
Rất nhiều bệnh nhân ung thư ở vùng đầu cổ có biểu hiện khối tổn thương ở vùng đầu cổ kèm theo tổn thương u nguyên phát.
Tổn thương di căn ung thư biểu mô vẩy của hạch thượng đòn đơn độc thì thường u nguyên phát của da.
Hoặc có thể là ở các tạng dưới đòn như phổi, vú, đại tràng, tuyến tiền liệt, thực quản, cổ tử cung, niệu đạo.
Các biểu hiện của ung thư biểu mô tế bào vẩy thường gặp đó là tổn thương da dạng nốt, sẩn hoặc mảng, gồi nhện so với bề mặt da.
Có giới hạn rõ ràng, có màu hồng hoặc đỏ.
Bề mặt, răng thương có thể chân láng, dây sưng hoặc có dạng lở loét, dễ chảy máu.
Sang thương da, những khối mô dở da phát triển bất thường nằm trên bề mặt hay ở dưới da cũng có thể gây ra đau nhức hoặc ngứa.
Nếu sang thương xâm lấn thần kinh thì bệnh nhân sẽ xuất hiện một số triệu chứng như tê bì, cảm giác bỏng rát, dị cảm.
Ung thư biểu mô tế bào vẩy thường phát triển chậm và các triệu chứng xuất hiện trên da có dấu hiệu khác của ánh nắng mặt trời.
Như thay đổi màu sắc da, mất tính đàn hồi, nếp nhăn nên thường khó khăn trong việc phát hiện.
Nguyên nhân của ung thư tế bào vẩy khi xảy ra các tế bào mỏng và phẳng ở lớp ngoài của da phát triển các lỗi DNA của chúng.
Các tế bào ung thư bị lỗi DNA sẽ phá vỡ trật tự thông thương của da.
Các tế bào mới sẽ đẩy tế bào cũ về phía bề mặt da, tế bào cũ sẽ chết đi và chóc da.
Khiến cho các tế bào tăng sinh mất kiểm soát dẫn tới ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Nguyên nhân do kết nối DNA UV.
Thiệt hại của DNA trong tế bào da là kết quả của việc tiếp xúc tia cực tím của ánh nắng mặt trời hoặc ánh sáng trong một thời gian thuộc da.
Tỷ lệ gia tăng khi tiếp xúc xảy ra vào lúc thời điểm hoặc vị trí mặt trời mạnh nhất.
Ngoài ra có một số yếu tố khác cũng có thể dẫn tới ung thư biểu mô tế bào vẩy như.
Các trị liệu bức xạ, điều trị vảy nến bằng với tia cực tím hoặc X quang vùng đầu cổ.
Các hóa chất độc như arsen, kim loại độc hại trong môi trường thông qua tiếp xúc với thực phẩm hoặc nguồn nước bị ô nhiễm.
Thuốc ức chế miễn dịch. Người cấy ghép cơ quan có tới 80% nguy cơ phát triển thành ung thư biểu mô tế bào vảy.
Đặc biệt là những người cấy ghép tim, bởi vì những người cấy ghép tim sẽ phải dùng liều thuốc cao hơn so với những loại cấy ghép khác.
Tuy phần lớn ung thư biểu mô tế bào vẩy phát triển trên da tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Nhưng cũng có thể xảy ra ở bất kỳ nơi nào trên cơ thể, như ở trong miệng, trong hậu môn hoặc trong cơ quan sinh dục của nam và nữ.
Hình thức phổ biến nhất đó là dạng các khối u.
Một mảng đỏ bị tổn thương phẳng hoặc một lớp vỏ có vẩy ở trên mặt, dưới môi, dưới tai, cổ hoặc tay cánh tay.
Có thể chật loét hoặc mung mủ, bản vá trắng ở trong miệng.
Có màu đỏ, vá nâng lên hoặc loét đau ở trong hậu môn hoặc bộ phận sinh dục.
Ung thư biểu mô tế bào vẩy thường phát triển chậm và triệu chứng xuất hiện trên da có dấu hiệu của ánh nắng mặt trời.
Khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, vết này sẽ thay đổi màu sắc, mất tính đàn hồi nên thường khó khăn trong việc phát hiện.
Đối tượng có những yếu tố nguy cơ có thể góp phần gia tăng tỷ lệ ung thư biểu mô tế bào vẩy như.
Phơi nắng mãn tính.
Những người cần phải phơi nắng thường xuyên hoặc làm việc ở các gian thuộc da là nguyên nhân phổ biến của ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Môi trường sống và địa điểm nắng ở nhiệt độ cao có thể nhận được tia bức xạ cực tím rất lớn, làm gia tăng nguy cơ mắc bệnh.
Đặc tính ở da.
Da có đặc tính nhẹ, tàng nhang hoặc dễ bị cháy nắng cũng có khả năng phát triển thành ung thư biểu mô tế bào vẩy hơn những người có làn da tối.
Người lớn tuổi có nguy cơ mắc ung thư biểu mô tế bào vẩy hơn những người trẻ tuổi.
Độ tuổi trung bình của tình trạng này là từ 66.
Tuổi. Tuy nhiên, thực trạng hiện nay, tỷ lệ người trẻ mắc bệnh đang ngày càng gia tăng.
Cũng có khả năng phát triển ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Những người có tiền sử ung thư da hoặc có khả năng tái phát cao.
Những người suy yếu hệ thống miễn dịch.
Người mắc bệnh lý bạch cầu mãn tính.
Có thể những người mắc bệnh lý ung thư khác hoặc hivs.
Và những người đã trải qua cấy ghép nội tạng hoặc đang sử dụng ức chế miễn dịch vì lý do khác đều có nguy cơ mắc ung thư da.
Dối loạn di truyền.
Những người bị khô da gây ra độ nhạy cảm cao so với ánh nắng mặt trời, rất dễ phát triển thành ung thư da.
Vì chúng ít có khả năng sửa chữa thiệt hại cho làn da khỏi tia cực tím.
Mặc dù chưa có nguyên nhân chắc chắn, nhưng giả thuyết đã đưa ra rằng.
Những người hút thuốc lá nhiều thường thiệt hại DNA, làm cho thay đổi các tế bào ung thư.
Da viêm hoặc chấn thương.
Phát triển ung thư biểu mô tế bào vẩy có thể đến từ một vết sẹo lớn, nhiễm trùng da hoặc những bệnh viêm da như vẩy nến.
Theo ghi nhận, tia UV trong ánh nắng mặt trời chính là thủ phạm của bệnh ung thư da, trong đó có ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Những người thường xuyên tiếp xúc với tia cực tím UV cũng có nguy cơ mắc bệnh ung thư biểu mô tế bào vảy cao hơn.
Việc thường xuyên tiếp xúc với các loại hóa chất như than, nhựa đường, khói muội, dầu hỏa, xăng dầu, thuốc nhuộm tóc, lọc dầu hoặc thạch tín.
Làm tăng nguy cơ mắc bệnh ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Những tổn thương về da trong thời gian dài hoặc bị viêm nhiễm cũng có nguy cơ phát triển thành ung thư biểu mô tế bào vẩy.
Ngoài ra, những người có tiền sử gia đình, cha mẹ hoặc anh chị em ruột mắc ung thư da thì khả năng nguy cơ mắc bệnh ung thư biểu mô tế bào vảy cũng cao hơn so với những người bình thường.
Những người thường xuyên hút thuốc lá, uống rượu bia có rất nhiều khả năng phát triển thành ung thư biểu mô tế bào vẩy, đặc biệt là ở trên môi.
Vậy, để phòng tránh ung thư tế bào vẩy, cần phải làm như thế nào?
Theo các bác sĩ, cần phải hạn chế tiếp xúc với ánh nắng mặt trời từ khoảng 10 giờ đến 15 giờ.
Ra đường nên sử dụng kem chống nắng.
Không hút thuốc lá, uống rượu bia.
Cần tăng cường hệ thống miễn dịch bằng cách duy trì một chế độ ăn uống hợp lý khoa học, tập luyện thể dục thể thao đều đặn.
Ngoài ra còn phải thường xuyên kiểm tra da để phát hiện những dấu hiệu bất thường ở trên da.
Khi có những dấu hiệu nghi ngờ, cần tới ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Ung thư biểu mô tế bào vẩy có thể ngăn chặn nhờ vào các biện pháp sau đây.
Tránh ánh nắng vào giữa trưa, sử dụng kem chống nắng, mặc quần áo bảo hộ.
Kem chống nắng không thể cung cấp sự bảo vệ tuyệt đối.
Chính vì vậy, cần phải mặc quần áo dài tay hoặc bao tay, bao chân, cổi mũ rộng vành để bảo vệ cơ thể khỏi bức xạ tia cực tím mặt trời.
Cần để cung cấp đầy đủ vitamin D cho cơ thể thông qua chế độ ăn uống giúp giảm nguy cơ ung thư nhất định.
Chế độ ăn nhiều trái cây và rau cũng có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư.
Có thể các chất dinh dưỡng chống oxy hóa như vitamin C, vitamin E cần phải bổ sung trong thời sống hàng ngày.